Còn tại Nghệ An, dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến phức tạp, hàng ngày số ca mắc mới, số ca trong cộng đồng đang rất cao.
Đến ngày 13 tháng 2, dịch vẫn chưa được khống chế, Nghệ An trở thành một trong những tỉnh thành phố có số ca mắc mới cao nhất trong cả nước.
Đây là một phần của hệ quả của việc người dân và chính quyền một số địa phương tuân thủ và triển khai thực hiện không nghiêm túc các quy định về công tác phòng chống dịch.
Dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Lượng người từ các tỉnh thành phố khác trở về quê Nghệ An đón Tết rất đông.
Trong số đó, cả những người về từ vùng đang có dịch diễn biến phức tạp, nhưng việc quản lý giám sát của địa phương đối với nhóm đối tượng này còn lỏng lẻo, thậm chí là buông lỏng thả nổi.
Mặt khác, vào thời điểm đó, dù dịch đang phức tạp nhưng nhiều người vẫn tự do đi lại, nhất là đến các chợ, hàng quán, siêu thị, điểm tham quan, gặp gỡ tiếp xúc với nhiều người.
Trong khi công tác phòng chống dịch tại nhiều điểm không đảm bảo.
Nhiều người không tuân thủ nghiêm quy định 5K của Bộ Y tế, nhiều người vẫn rất chủ quan, cho rằng bản thân đã tiêm đầy đủ các mũi vaccine phòng COVID-19 và số ca trở nặng trên địa bàn tỉnh không nhiều nên không đáng lo ngại.
Trong khi đó, trên địa bàn tỉnh vẫn còn một số địa phương truyền thông truyền tải thông tin liên quan đến dịch Covid-19 đến người dân chưa triệt để, chưa đúng hướng, dễ tạo tâm lý chủ quan cho người dân trong phòng chống dịch.
Trong những ngày gần đây, một số địa phương trong tỉnh đã tập trung các giải pháp khắc phục những bất cập trong công tác phòng chống.
Trong đó việc nghiêm túc triển khai, thực hiện các quy định của Trung ương, Bộ Y tế và tỉnh, đổi mới cách thức tuyên truyền, tránh chung chung, không cụ thể rõ ràng, người dân khó nắm bắt và thực hiện.